Đối tượng Nguyễn Thế Vinh, một trong những mắt xích trong chuyên án buôn bán, vận chuyển ma túy vừa được Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Ninh đấu tranh bắt giữ.
Theo điều tra, Lộc Văn Sơn, Hà Văn Dũng và Lô Văn Thuận cùng trú tại Nghệ An nhưng ra Hạ Long, Quảng Ninh làm công nhân xây dựng.
Tại đây thấy có nhiều đối tượng người Tây Bắc nghiện ma túy, nên Sơn cùng đồng bọn đã mua ma túy tại khu vực biên giới Nghệ An và Lào.
Mang ra Hạ Long, chia nhỏ và bán cho các đối tượng nghiện.
Trong đó, Vinh là tài xế taxi chuyên đi giao hàng cho nhóm này.
Cũng quen biết một số đối tượng trong vụ thì là quen biết là theo như kiểu người ta đi taxi mình thôi.
Cũng nghĩ là cũng chỉ là bình đồ bình thường thôi.
Về sau thì biết đấy là ma túy, nhưng mà cái thời gian đấy là đúng cái thời gian dịch.
Không có việc làm thì em cũng nhận ship.
Liên tiếp từ năm 2020 đến nay, Công an tỉnh Quảng Ninh đã bắt giữ.
Xử lý 683 vụ với 1.472 đối tượng về ma túy.
Trong đó, bắt giữ hình sự 624 vụ với 935 đối tượng, thu giữ trên 25 gram heroin.
Trên 9.000 gram ma túy tổng hợp và các tăng vật khác như cần sa, súng, đạn, xe ô tô, mô tô và tài liệu có liên quan.
Chúng tôi gặp rất nhiều khó khăn là các đối tượng luôn luôn thay đổi địa điểm.
Luôn luôn thay đổi phương thức thủ đoạn để nhằm đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Với sự quyết tâm đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm ma túy.
Thì chúng tôi đã gần đây đã triệt phá nhiều những đường dây ổ nhóm mua bán vận chuyển ma túy với số lượng lớn liên tỉnh, xuyên quốc gia.
Thời gian qua, cũng có nhiều vụ các đối tượng lợi dụng các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Như quán bar, karaoke hoặc nhà nghỉ để hoạt động mua bán ma túy, lôi kéo giới trẻ sử dụng các loại ma túy.
Tại Lạng Sơn, đội cảnh sát hình sự công an huyện Văn Lãng đã tiến hành kiểm tra hành chính quán karaoke Trúc Sinh.
Tại địa chỉ bãi Kiểm Hóa, khu 2, xã Tân Thanh, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Qua kiểm tra phát hiện, bắt quả tang 11 đối tượng nam nữ đang có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tổng hợp.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ nhiều tăng vật gồm ma túy tổng hợp.
Khí cười, dao, kiếm.
Và nhiều tăng vật liên quan đến việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua test nhanh, 7 trên 11 đối tượng dương tính với các chất ma túy.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy của mình.
Tại tỉnh Điện Biên, khoảng 16 h ngày 21 tháng 8.
Thuộc địa phận bản Hồng Lết Cuông, xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên.
Phòng phòng chống ma túy.
Tang Quàng Thị Nịa, sinh năm 1966, trú tại bản Hồng Lết Cuông, xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên.
Đang vận chuyển hai bánh heroin.
Chuyển thuê hai bánh heroin trên cho một người đàn ông chưa rõ lai lịch với.
bộ đội biên phòng điện biên phát hiện bắt quả tang hoàng thị nịa

Giới cũng như là phòng ngừa quản lý tốt.

Các loại tội phạm hình sự khác, cho nên là chúng tôi sẽ kiên quyết đấu tranh.
Thực tế cho thấy diễn biến của tội phạm ma túy vẫn diễn ra phức tạp.
Liên tục xuất hiện các loại ma túy mới.
Tuy nhiên, với sự nỗ lực của lực lượng công an.
Cùng sự vào cuộc đồng bộ của cả hệ thống chính trị.
Tình hình ma túy đã có bước chuyển mới.
Việc lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã và đang triển khai đồng bộ các giải pháp lấy phòng ngừa là chính.
Đấu tranh ngăn chặn ma túy từ xa, từ sớm.
Là mục tiêu quan trọng để giải quyết tổng thể cả về giảm cung, giảm cầu của ma túy.